Phát biểu sau cuộc họp với nội các khẩn cấp của Israel, Tổng thống Joe Biden khẳng định Mỹ sẽ phối hợp với Israel để giảm thiểu số dân thường thiệt mạng trong bối cảnh xung đột tại dải Gaza.
Và về phần mình thì Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cam kết thực hiện các nỗ lực vì mục tiêu này.
Ông Biden khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục ủng hộ Israel trong các hoạt động bảo vệ người dân và sẽ tiếp tục phối hợp với Israel về các đối tác ở khu vực để ngăn chặn xảy ra thêm các thảm kịch mà nạn nhân là người dân vô tội.
Về phần mình, Thủ tướng Israel tái khẳng định nước này sẽ làm mọi điều có thể để tránh gây tổn hại cho dân thường.
Ông nêu rõ phía Israel đã và sẽ tiếp tục kêu gọi người dân di chuyển tới những vùng an toàn hơn.
Đồng thời khẳng định tiếp tục phối hợp với phía Mỹ để đáp ứng những nhu cầu.
Ông Biden đang có chuyến thăm đến Israel nhằm bày tỏ tình đoàn kết với nước này ngay trước khi nhà lãnh đạo Mỹ tới Israel.
Một bệnh viện ở dải Gaza đã trúng rocket khiến cho hàng trăm người thiệt mạng.